Câu hỏi mà chắc chắn là rất rất rất nhiều khán giả thắc mắc ở đây đấy ạ.
Đấy là bệnh bệnh trĩ thì cái việc điều trị chắc chắn là không không đơn giản rồi.
Thế nhưng mà bệnh trĩ thì có thể chữa khỏi hoàn toàn được hay không ạ?
Vâng, tôi cho ra đây là một cái điều mà.
Bệnh nhân mà mong muốn một thì các người thầy thuốc của chúng tôi phải mong hàng nghìn lần.
Thì cũng phải chia sẻ với các bạn như thế này.
Đối với bệnh trĩ chúng ta tưởng đơn giản.
Nhưng thực chất về mặt khoa học đến giờ này là chưa rõ ràng.
Tại sao chưa rõ ràng?
Cũng chia sẻ với lại giáo sư Lâm, Mỹ Linh và cùng các bạn là gì?
Đến giờ phút chúng ta đang ngồi trao đổi với nhau như thế này.
Cơ chế bệnh sinh.
Thứ nhất là về nguyên nhân.
Chưa tìm được.
Và cái chúng ta đang trao đổi với nhau lúc nãy ấy.
Đó là yếu tố nguy cơ.
Và chúng ta phải phân biệt rất rõ.
Sự khác nhau giữa nguyên nhân và yếu tố nguy cơ.
Vậy nguyên nhân chưa tìm được.
Chúng ta biết rồi.
Làm cái gì cũng vậy thôi.
Không tìm được nguyên nhân thì thường bao giờ cũng khó.
Về cơ chế bệnh sinh.
Đến giờ phút này chúng ta đang ngồi với nhau đây.
Chia sẻ cùng với lại.
Các cái vị thính giả đấy.
Cơ chế bệnh sinh cũng vẫn chưa tìm được.
Mà hiện nay người ta chỉ đưa ra được hai cái giả thuyết thôi.
Mà các bạn hiểu rồi.
Giả thuyết có thể đúng và cũng có thể sai.
Đấy là gì?
Một là giả thuyết về vấn đề mạch máu.
Hai là giả thiết về vấn đề gì?
Tổn thương cơ học, cơ học.
Giả thuyết mạch máu là gì?
Người ta cho rằng gì?
Một cái lượng máu nó đổ xuống quá mức.
Các đám rối mạch trĩ.
Và như vậy.
Nó làm tổn thương thì dẫn đến.
Chính vì vậy mà điều trị thì nó phải làm ngược lại.
Thứ hai là.
Thuyết cơ học là gì?
Như chị Lâm vẫn nói là gì, là táo bón.
Nó cứ giận mãi giận mãi thì.
Tăng áp lực mãi thì nó làm tổn thương.
Hệ thống dây chằng nó đính vào đây.
Nhưng cũng phải chia sẻ với chị Lâm.
Vẫn là giả thuyết thôi.
Chính vì vậy mà khi chúng tôi đi giảng cho sinh viên ấy,
Chúng tôi vẫn khuyến khích các em là gì?
Đây vẫn là những khoảng trống khoa học.
Rất mong các em một ngày nào đó.
Có một người Việt Nam sẽ phát minh ra nó.
Sẽ tìm ra nó.
Thế thì như vậy.
Nguyên nhân chưa tìm được.
Cơ chế bệnh sinh chưa rõ ràng vẫn là thuốc.
Vậy làm sao mà chúng ta.
Có thể khẳng định 100% được.
Nhưng ngược lại nếu như chúng ta bảo a.
Nó không chữa được thì cũng không đúng.
Mà người ta gọi là gì?
Tỷ lệ tái phát.
Và chính vì vậy nó mới lý giải với các bạn là gì?
Tại sao đến giờ phút này?
Chúng ta đang.
Các nhà khoa học đưa ra rất nhiều các phương pháp.
Đưa ra rất nhiều các phương pháp.
Vì nó không có một cái phương pháp nào.
Tuyệt đối hóa.
Tuyệt đối hóa. Chính vì vậy đấy.
Di ba.
Cho nên là gì?
Chúng ta phải nói và chia sẻ câu hỏi này của bạn là gì?
Người ta gọi là tỷ lệ tái phát.
Và mỗi một phương pháp.
Thì nó có một cái tỷ lệ tái phát khác nhau.
nhưng cũng phải chia sẻ với các bạn
Các bạn đừng sợ là gì?
Vì hiện nay tỷ lệ tái phát.
Nó thấp nhất nếu là chỉ rơi vào 3 đến 5.
Tức là gì?
Đây là tôi đang nói về mặt phẫu thuật nhé.
Nếu như một bệnh nhân phẫu thuật.
Thì tỷ lệ tái phát nó rơi vào khoảng như vậy.
Như vậy chúng ta có trên đến khoảng 90% là không mắc bệnh. Và.
Chính vì vậy một điều rất quan trọng là gì?
Là làm thế nào để nó không thất.
Thì đây là chính là vai trò của giáo sư Lâm.
Rất là lớn.
Thế thì chúng ta rất là lớn.
Thế thì vậy tóm lại.
Quay lại câu hỏi mà.
Như Mỹ Linh vừa của một bạn khán giả gửi đấy.
Thì phải trả lời với các bạn là như thế này.
Bệnh trĩ vẫn có thể chữa khỏi hoàn toàn.
Chiếm tới tỷ lệ như tôi vừa nói ở trên.
Chứ chúng ta cũng không có quá gì.
Còn khi bạn nào đã điều trị rồi.
Mà có bị lại.
Thì đấy người ta gọi là vấn đề tỷ lệ tái phát.